Bộ Xây dựng vừa cho biết năm 2019 cả nước mới có 9 dự án nhà ở xã hội hoàn thành.
Như vậy, mục tiêu nhà ở xã hội chưa đạt yêu cầu theo chiến lược nhà ở đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030.
Theo thống kê của Bộ Xây dựng, tính đến tháng 1 năm 2020, trên địa bàn cả nước đã hoàn thành 207 dự án nhà ở xã hội.
Đang tiếp tục triển khai 220 dự án với quy mô xây dựng 179.640 căn.
Tổng diện tích khoảng 8.982.000 m hai.
Tuy nhiên, theo đánh giá của Bộ Xây dựng, kết quả này chưa đạt yêu cầu đề ra trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Chỉ đạt khoảng 34,3% so với mục tiêu đã đề ra.
Đáng chú ý, có 3 dự án nhà ở xã hội đã được chấp thuận chuyển mục tiêu đầu tư sang nhà ở thương mại trái quy định.
Gồm dự án nhà ở xã hội tại phường Giang Biên, quận Long Biên, dự án khu đô thị nhà ở xã hội Đại Áng.
Dự án nhà ở xã hội tại dự.
Án khu chức năng đô thị Đại Mỗ, giai đoạn 1, phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm.